Vào khoảng 17 h 15 phút chiều ngày hôm nay, cháy lớn đã xảy ra tại cây xăng dầu số 21 thuộc công ty xăng dầu Thừa Thiên Huế.
Trên quốc lộ 49A, đường Phạm Văn Đồng, đoạn qua phường Phú Thượng, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, khiến một ô tô con bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ô tô con vào cửa hàng xăng dầu số 21 để đổ xăng.
Nhiều nhân chứng tại hiện trường cho biết chiếc xe này đã bất ngờ đâm vào trụ bơm xăng.
Và ngay sau đó lửa bùng phát bao trùm trụ đổ xăng.
Và ở phần đầu ô tô trên. Những người ngồi trong xe nhanh chóng mở cửa thoát ra ngoài, khách hàng cũng nhanh chóng rời đi.
Các nhân viên của cửa hàng xăng dầu ngay lập tức dùng bình chữa cháy dập lửa nhưng vẫn không thể khống chế được đám cháy.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã lập tức điều nhiều phương tiện đến hiện trường.
Dập tắt đám cháy. Vụ hỏa hoạn làm hư hỏng trụ bơm xăng và phần đầu của chiếc ô tô con.